Tiếp Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo đang có chuyến thăm Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ vào trưa nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định Việt Nam cam kết kiến tạo môi trường đầu tư kinh doanh.
Cởi mở, minh bạch, tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp các nước.
Trong đó có doanh nghiệp Hoa Kỳ hoạt động lâu dài, phát triển kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá sau 25 năm thiết lập, quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã đạt được.
Những bước phát triển toàn diện, ngày càng đi vào chiều sâu.
Thủ tướng gửi lời cảm ơn Tổng thống Donald Trump và chính phủ Hoa Kỳ đã có những hỗ trợ.
Thiết thực và kịp thời dành cho Việt Nam ứng phó với đại dịch COVID-19 và thảm họa lũ lụt ở miền Trung.
Ngoại trưởng Michael Pompeo chuyển lời thăm hỏi của Tổng thống Donald Trump đến Tổng bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc gửi lời chia buồn.
Về những mất mát thiệt hại của người dân các tỉnh miền Trung trong lũ lụt, khẳng định Hoa Kỳ coi trọng.
Quan hệ đối tác toàn diện với Việt Nam trên nguyên tắc tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Thể chế chính trị của nhau và cam kết mạnh mẽ tiếp tục thúc đẩy quan hệ ngày càng sâu rộng.
Ổn định và vững chắc trong thời gian tới, khẳng định Hoa Kỳ ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN.
Tại khu vực Đông Nam Á, mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Hoa Kỳ.
Đối tác Mekong Hoa Kỳ phát triển thực chất, hiệu quả hơn.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ đánh giá cao việc doanh nghiệp hai nước đã ký kết nhiều hợp đồng thương mại giá trị.
Lớn trong các lĩnh vực hạ tầng năng lượng, cung cấp thiết bị công nghiệp, công nghệ thông tin.
Cũng như các biện pháp chính phủ Việt Nam đã triển khai.
Qua đó góp phần đưa quan hệ thương mại tăng trưởng ngày càng hài hòa, bền vững.